Mặc dù gặp không ít khó khăn, nhưng mới đây, tỉnh Quảng Bình đã thực hiện chi trả gần 97% tổng số tiền bồi thường do ảnh hưởng của sự cố môi trường biển.
Với số tiền nhận được, ngư dân đã dùng để sửa chữa và đóng mới tàu thuyền, ngư lưới cụ để vươn khơi bám biển hoặc chuyển đổi nghề nghiệp phù hợp để tái sản xuất, ổn định đời sống.
Đây là những chiếc tàu có công suất trên 800 cv của bà con ngư dân xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Mặc dù sự cố môi trường đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc đánh bắt hải sản của ngư dân, nhưng sau khi nhận tiền bồi thường cùng các chính sách hỗ trợ của chính phủ.
Nhiều ngư dân đã cải hoán, đóng mới tàu thuyền, mua sắm thêm ngư lưới cụ để bám biển sản xuất.
mặc dù sự cố môi trường đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc đánh bắt hải sản của ngư dân nhưng sau khi nhận tiền bồi thường cùng các chính sách hỗ trợ của chính phủ

Đến đầu tháng 7, huyện Bố Trạch đã giải ngân hơn 590 tỷ đồng, đạt hơn 90% tổng số tiền đền bù bồi thường do sự cố môi trường biển.
Cùng với việc chi trả tiền, chính quyền các cấp đã hướng dẫn, khuyến khích người dân sử dụng hiệu quả số tiền nhận được.
Đồng thời, huyện tiếp tục rà soát và xử lý dứt điểm những đối tượng chưa được nhận tiền bồi thường hoặc còn thắc mắc khiếu nại một cách công khai minh bạch. Chúng tôi cũng phân thành từng cái nhóm để có cái trao đổi, giải thích, tuyên truyền làm sao để người dân hiểu, nắm và thực hiện đầy đủ các cái chủ trương chính sách và quyết tâm làm sao là không để sót các cái đối tượng bị ảnh hưởng. Trước khi mà chính phủ chỉ đạo việc bồi thường thì đời sống và sản xuất của nhân dân là phải nói hết sức khó khăn.
Tuy nhiên là từ khi triển khai quyết định 1880 và 309 của Thủ tướng Chính phủ về cái bồi thường thiệt hại cho người dân.
Thì phải nói rằng là người dân được tiếp nhận một cái khoản là bồi thường là sử dụng và triển khai là ổn định đời sống và sản xuất.
Và các cái tín hiệu rất đáng mừng là ở chỗ là người dân đã sử dụng cái tiền để mà mua sắm các cái ngư lưới cụ.
Rồi là các cái phương tiện sản xuất đánh bắt.
Và tiếp tục sử dụng cái đồng vốn để khôi phục nuôi trồng thủy sản và các cái ngành nghề khác để đảm bảo ổn định cuộc sống.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình, tính đến ngày 10 tháng 7.
Toàn tỉnh đã giải ngân 2.525 tỷ đồng tiền bồi thường do ảnh hưởng sự cố môi trường biển.
Đạt 96,4% số tiền đã phê duyệt và đạt 93,7% tổng thiệt hại thực tế.
Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đang chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ chi trả tiền bồi thường.
Hỗ trợ cho các đối tượng bị thiệt hại do sự cố môi trường biển.
Để ổn định tình hình, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.